Kể từ giờ hôm nay ngày 11 tháng 7 đã có thêm nhiều địa phương trên cả nước thực hiện các biện pháp giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Nhằm đảm bảo công tác phòng chống dịch, gồm toàn huyện Bầu Bàng, tỉnh Bình Dương, 5 huyện, thành phố của tỉnh Đồng Tháp.
Tại Đồng Nai, 255.500 nhân khẩu ở 6 phường thuộc thành phố Biên Hòa bắt đầu áp dụng cách ly y tế 14 ngày.
Theo đó, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định về việc thiết lập các vùng cách ly y tế.
Tại các phường Hóa An, Tân Hạnh, Tân Hòa, Tân Biên, Hố Nai và một phần phường Phước Tân thuộc khu phố Hương Phước.
Khu phố Vườn Dừa và một phần khu phố Miễu trên địa bàn thành phố Biên Hòa để phòng chống dịch COVID-19 lây lan trong cộng đồng.
Tổng số hộ dân trên địa bàn 5 phường và một phần của phường Phước Tân là 55.037 hộ với.